Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là yêu cầu cấp thiết trong bối cảnh hiện nay.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, thời gian xếp hàng thanh toán viện phí luôn là vấn đề bức xúc đối với bệnh nhân và thân nhân.
Trước thực tế đó, hôm nay Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã ký kết hợp tác đưa thanh toán điện tử vào hệ thống thanh toán của bệnh viện nhằm đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngay trong tháng 6 năm 2020, khi thanh toán phí khám chữa bệnh hoặc mua thuốc tại bệnh viện, người bệnh có thể dùng ví điện tử Momo quét mã QR tại quầy và xác nhận thanh toán hoàn tất giao dịch.
Chỉ cần thao tác đơn giản, người bệnh hoặc người nhà bệnh nhân có thể thanh toán viện phí mà không cần xếp hàng, giảm thời gian chờ đợi, đơn giản hóa thủ tục, đồng thời tiết kiệm chi phí, nhân lực, giúp bệnh viện quản trị hiệu quả và an toàn.
Theo Bộ Y tế, Việt Nam hiện có hơn 70 ngân hàng cung cấp dịch vụ ứng dụng.
Di động Mobile Banking và hơn 30 ví điện tử của các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán có thể tham gia cung cấp các giải pháp thanh toán chi phí khám chữa bệnh không dùng tiền mặt.
Gần 14.000 cơ sở y tế đều có sử dụng tài khoản ngân hàng.